Thưa quý vị và các bạn, sự phát triển của Internet, mạng xã hội ở Việt Nam.
Đã góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế văn hóa xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những tiện ích do internet, mạng xã hội mang lại thì mặt trái của nó lại không hề nhỏ.
Trong một chương trình đã phát trên sóng truyền hình nhân dân, chúng tôi đã khẳng định.
Thời gian qua, bên cạnh số đông người tham gia sử dụng mạng xã hội một cách có ý thức, có trách nhiệm.
Đã xuất hiện tình trạng một bộ phận cá biệt cán bộ, công chức có nhu cầu tham gia hoạt động mạng xã hội.
Nhưng lại thiếu ý thức về vai trò gương mẫu của mình.
Không xác định được bản thân cần tiếp tục đóng góp với cộng đồng như thế nào.
Nhiều cán bộ, công chức và nhân dân vẫn chưa hiểu đúng về mạng xã hội.
Cũng như cách thức ứng xử, xử lý tình huống qua mạng xã hội nên đã gây ra những ảnh hưởng tiêu cực.
Một số cán bộ đảng viên lên mạng xã hội thể hiện cái nhìn chủ quan, phiến diện.
Họ đã có những lập luận phân tích thiếu thiện trí để lôi kéo kích động dư luận theo chiều hướng là phức tạp tình hình.
Gây bất lợi cho đất nước.
Họ phát ngôn lệch chuẩn, thậm chí đi ngược đạo lý và truyền thống dân tộc.
Hùa theo luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch để nói trái ngược với quan điểm đường lối của Đảng, nhà nước.
Hiện nay, trong khi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân sôi nổi triển khai nhiều hoạt động hướng tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thì trên mạng xã hội, các phát ngôn vô trách nhiệm, thiếu ý thức chính trị, trái với quan điểm đường lối của Đảng.
Đi ngược với lợi ích chính đáng của nhân dân đang có xu hướng xuất hiện nhiều hơn.
Trong một bài viết đăng trên báo Nhân Dân có tiêu đề.
Trách nhiệm của cán bộ, công chức khi sử dụng mạng xã hội, tác giả Khánh Minh cho biết.
Thời gian qua, tình trạng một số cán bộ công chức đưa ra phát ngôn thiếu chuẩn mực, lan truyền thông tin sai sự thật, thiếu trách nhiệm trên mạng xã hội.
Là tình trạng đáng báo động, đòi hỏi cần phải được kịp thời chấn chỉnh.
Tác giả cho biết, cách đây không lâu, trên Facebook cá nhân, một chuyên viên văn phòng thuộc Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đăng tải những bài viết tổng hợp từ internet liên quan đến một số vụ việc được dư luận quan tâm.
Điều đáng nói là những nội dung người này đăng tải đã phản ánh không đúng bản chất vụ việc.
Nhằm mục đích nói xấu, bôi nhọ, hạ thấp uy tín của lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Cá nhân này sau đó đã bị khai trừ khỏi Đảng vì thiếu tu dưỡng rèn luyện, suy thoái tư tưởng chính trị rất nghiêm trọng.
Trước đó, tháng 5 năm 2019, một người nguyên là phó bí thư tri bộ.
Trưởng một khoa của trường chính trị thuộc tỉnh Hà Tĩnh, cũng bị kỷ luật cách chức vì sử dụng mạng xã hội đăng tin sai sự thật.
Bình luận xuyên tạc với từ ngữ thiếu văn hóa, xúc phạm lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Các sự việc trên đang gióng lên hồi chuông báo động về ý thức và thái độ trách nhiệm của một số cán bộ công chức khi tham gia mạng xã hội.
Không thể phủ nhận là ngày nay mạng xã hội đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của con người trên toàn cầu.
Nhất là khi nhu cầu kết nối chia sẻ trong cộng đồng.
Ngày càng gia tăng.
Hiện một số mạng xã hội lớn có số lượng người sử dụng lên đến hàng tỷ người như Facebook khoảng 2,2 tỷ người dùng.
YouTube 1,9 tỷ, WhatsApp 1,5 tỷ, WeChat 1,04 tỷ, Instagram 1 tỷ.
Số lượng người sử dụng mạng xã hội ngày càng gia tăng trên toàn cầu cho thấy sự phổ biến cũng như tầm ảnh hưởng của nó đối với xã hội.
Tại Việt Nam.
Nhu cầu sử dụng mạng xã hội vẫn liên tục tăng qua các năm.
Theo báo cáo Digital 2020 trên trang vnetwork.vn.
Đến tháng 1 năm 2000.
Việt Nam có số người dùng Internet là 68,17 triệu người, chiếm tỷ lệ 70% số dân.
Số thuê bao di động là 145,8 triệu thuê bao, chiếm tỷ lệ 150%.
So với tổng dân số cả nước.
số người dùng mạng xã hội là sáu mươi năm triệu người chiếm tỷ lệ một trăm năm mươi so với tổng dân số cả nước

Trong đó có một lượng không nhỏ người dùng là cán bộ, công chức.
Tận dụng các ưu thế của mạng xã hội.
Hiện nay nhiều cán bộ lãnh đạo cũng sử dụng mạng xã hội như một phương thức có hiệu quả.
Vừa để tương tác, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân, vừa để kịp thời giải quyết công việc.
Thực tế ngày càng có nhiều tổ chức, cơ quan nhà nước mở trang trên mạng xã hội.
Để ghi nhận thắc mắc, khiếu nại của người dân. Qua đó xác minh, tìm hiểu và xử lý kịp thời được nhiều vụ việc, được dư luận đồng tình.
Nhờ đó, mạng xã hội đã phát huy vai trò tích cực trong việc kết nối giữa chính quyền.
Các cơ quan bộ phận chức năng cũng như cán bộ công chức thực thi nhiệm vụ với người dân.
Đồng thời góp phần thúc đẩy sự minh bạch trong hoạt động quản lý.
Điều hành của hệ thống chính quyền tại các địa phương.
Tuy nhiên, thực tế cũng cho thấy vẫn còn hiện tượng một số cán bộ công chức sử dụng mạng xã hội khá tùy tiện.
Gây ảnh hưởng không tốt.
Thậm chí xâm hại nghiêm trọng đến hình ảnh, lợi ích của tổ chức, cá nhân.
Đây là vấn đề rất đáng quan ngại.
Không ít trường hợp cán bộ công chức dùng mạng xã hội để nói xấu, xúc phạm.
Miệt thị người khác bằng loại ngôn từ thiếu văn hóa, đưa ra phát ngôn gây sốc.
Hay vô tư chia sẻ thông tin độc hại, bịa đặt, xuyên tạc mà không kiểm chứng nguồn gốc, không bảo đảm tính chính xác.
Như thời gian vừa qua.
Trong khi cả nước chung tay phòng chống đại dịch COVID-19.
Đã có không ít trường hợp đưa tin hoặc chia sẻ thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm lý của người dân.
Thậm chí có tình trạng một số cán bộ công chức sử dụng mạng xã hội để đăng tải.
Chia sẻ thông tin vi phạm các quy định về bảo mật của cơ quan, đơn vị.
Cá biệt, có trường hợp còn nhân danh chống tham nhũng tiêu cực lãng phí.
Bằng cách cắt xén ý kiến của người khác.
Nhất là ý kiến của các.
Lãnh đạo.
Rồi suy diễn thành nhận định chủ quan mang tính công kích, phản bác, thiếu nghiêm túc.
Thực tế này cho thấy.
Việc xử phạt các sai phạm trên không gian mạng nói chung.
Và việc truy cứu trách nhiệm của cán bộ công chức để xảy ra sai phạm khi tham gia mạng xã hội nói riêng.
Cần phải nghiêm khắc, kiên quyết hơn nữa để mỗi người luôn ý thức rằng.
Bản thân là cán bộ công chức thì càng phải có trách nhiệm cao.
Trong tự giác điều chỉnh nhận thức và hành xử đúng đắn trên môi trường mạng.
Đến nay, Việt Nam đã ban hành nhiều văn bản pháp luật quy định quyền tự do thông tin của công dân.
Đồng thời quy định cả trách nhiệm của người dân khi sử dụng internet nói chung và mạng xã hội nói riêng.
Như Luật báo chí năm 2000.
Luật tiếp cận thông tin năm hai nghìn mười.
Luật an ninh mạng năm hai nghìn.
Nghị định số 72/2013 NDCP về quản lý, cung cấp, sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Nghị định 174/2013 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện.
Nghị định số 15 2020 NDCP về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Thay thế Nghị định 174/2013 NDCP, chính thức có hiệu lực.
từ ngày mười năm bốn hai nghìn hai mươi
Theo đó, tại khoản 1 điều 101 quy định, cá nhân sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng nếu lợi dụng mạng xã hội để thực hiện một trong các hành.
cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo thông tin sai sự thật xuyên tạc vu khống xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức danh dự nhân phẩm của cá nhân
Chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Cung cấp, chia sẻ thông tin cổ suý các hủ tục mê tín dị đoan, dâm ô đồi trụy, không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Cung cấp, chia sẻ thông tin miêu tả tỉ mỉ hành động chém giết, tai nạn, kinh dị, rùng rợn.
Cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân, kích động bạo lực, tội ác, tệ nạn xã hội, đánh bạc.

Cung cấp, chia sẻ các tác phẩm báo chí, văn học, nghệ thuật, xuất bản phẩm mà không được sự đồng ý của chủ thể quyền sở hữu trí tuệ hoặc chưa được phép lưu hành hoặc đã có quyết định cấm lưu hành hoặc tịch thu.
Quảng cáo, tuyên truyền, chia sẻ thông tin về hàng hóa, dịch vụ bị cấm.
Cung cấp chia sẻ hình ảnh bản đồ Việt Nam nhưng không thể hiện hoặc thể hiện không đúng chủ quyền quốc gia.
Cung cấp, chia sẻ đường dẫn đến thông tin trên mạng có nội dung bị cấm.
Khoản 2 của điều này quy định phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với hành vi tiết lộ thông tin thuộc danh mục bí mật nhà nước, bí mật đời tư của cá nhân và bí mật khác mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nghị định 15 được kỳ vọng sẽ là một bài thuốc mạnh được sử dụng để chữa trị căn bệnh, đặc biệt là lĩnh vực phòng chống những thông tin giả, tin sai lệch, xấu độc đang tràn lan trên không gian mạng.
Trước đó, Luật An ninh mạng có hiệu lực năm 2019 cũng có nhiều điều khoản quy định về việc khi đăng tải lên mạng xã hội, người dân nói chung và cán bộ công chức nói riêng.
Không được đăng thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Không được đăng tải thông tin dâm ô đồi trụy.
Không được phát tán, đăng tải thông tin tuyên truyền chống nhà nước.
Không được đăng tải thông tin gây rối trật tự công cộng.
Không được đăng tải phát tán thông tin vu khống người khác.
không được đăng tải phát tán thông tin vu khống người khác

Cùng với đó là điều 1 đề án văn hóa công vụ được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phê duyệt năm 2000.
Cũng yêu cầu cán bộ công chức phải tuân thủ kỷ luật phát ngôn.
Không sử dụng mạng xã hội để khai thác, tuyên truyền các thông tin chưa được kiểm chứng.
Phiến diện một chiều, ảnh hưởng đến hoạt động công vụ.
Không chỉ tại Việt Nam, theo số liệu thống kê của Liên Hợp Quốc.
Quốc gia khác trên thế giới cũng ban hành luật an ninh mạng.
Với những quy định cụ thể với các hành vi phát ngôn trên mạng xã hội.
Cần phải khẳng định rằng khi tham gia mạng xã hội.
Mỗi cán bộ công chức vừa phải tuân thủ đúng các quy định của pháp luật.
Vừa phải chấp hành nghiêm các điều lệ, quy định của tổ chức mà mình là thành viên.
Trên cơ sở đó định hình thái độ và cách hành xử đúng đắn.
Cụ thể, trước khi tự đăng tải.
Thông tin hoặc chia sẻ từ người khác lên mạng xã hội.
Cần là người dẫn thông tin có trách nhiệm, suy nghĩ chín chắn.
Kiểm tra, kiểm chứng tính chính xác của nguồn thông tin.
Tránh tình trạng cảm tính nóng vội.
Có thể dẫn tới nguy cơ nhận định sai sự thật.
Ảnh hưởng đến các tổ chức cá nhân.
Đối với các bình luận về một người hay một sự việc nào đó.
Cần khách quan tế nhị, thể hiện sự tôn trọng người khác.
Không nên soi mói quá tò mò chuyện cá nhân người khác.
Không nói xấu.
Kéo bè cánh nhằm hạ thấp danh dự, nhân phẩm của người khác.
Với ngôn ngữ sử dụng khi tham gia mạng xã hội cũng vậy.
Cần có ý thức giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt.
Tránh sử dụng các từ ngữ miệt thị, gây sốc, phản cảm.
Ngoài ra, mỗi cán bộ công chức cần có thái độ tự giác.
Để xây dựng quan điểm lập trường vững vàng khi tiếp cận thông tin xấu độc.
Để có phản ứng, hành động phù hợp.
Đồng thời có trách nhiệm định hướng, tuyên truyền.
Và làm gương giúp người dân nắm bắt vấn đề chính xác cụ thể.
Không đưa hay chia sẻ thông tin có nội dung gây kích động, thù địch.
Đi ngược với quan điểm chính sách của Đảng và Nhà nước.
Cũng như lợi ích dân tộc, lợi ích đất nước.
Về phía các cơ quan quản lý cần tiến hành song song hai biện pháp là.
Xử phạt nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định pháp luật.
Đồng thời kiên trì tuyên truyền định hướng cho người dân.
Về những nguyên tắc cần tuân thủ khi tham gia mạng xã hội. Thưa quý vị và các bạn.
Về các giải pháp để làm hạn chế những tiêu cực của công chức trên mạng xã hội.
Cùng với việc xây dựng hệ sinh thái nội dung số trong nước đủ mạnh.
Để người dân trong nước có thêm nhiều sự lựa chọn sử dụng dịch vụ.
Chúng ta cần tăng cường triển khai các giải pháp phòng chống thông tin xấu độc.
Tin giả trên mạng.
Đã đến lúc cần phải sửa đổi, bổ sung hệ thống văn bản.
Quy phạm pháp luật điều chỉnh trực tiếp hoạt động cung cấp.
Sử dụng thông tin trên mạng.
Bổ sung các quy định cụ thể về hoạt động cung cấp thông tin công cộng.
Xuyên biên giới vào Việt Nam.
Có chính sách hỗ trợ mạng xã hội trong nước phát triển.
Xây dựng bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Dành cho các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội Việt Nam.
Đồng thời cần tăng mức chế tài xử phạt.
Đảm bảo tính răn đe để các quy định sát với thực tiễn.
Và bảo đảm được yêu cầu quản lý.
Xử lý nghiêm minh.
Những cá nhân cố tình sử dụng mạng xã hội.
Để bịa đặt xuyên tạc sai sự thật.
Có những bài viết gây tư tưởng hoài nghi.
Làm giảm sút niềm tin trong cán bộ đảng viên và nhân dân.
Bên cạnh đó.
Cần tiếp tục tăng cường tuyên truyền về việc sử dụng mạng xã hội.
Hiệu quả để công chức và mọi người khi tham gia mạng xã hội.
Đều phải có trách nhiệm với đất nước.
Với cộng đồng.
Biết tôn trọng nhân phẩm, danh dự, quyền lợi của người khác.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.